Chiều nay thì Công an tỉnh Bình Phước cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên ở bụi cỏ.
Trong khu vực công nghiệp Đồng Xoài 3 vào chiều cùng ngày.
Nạn nhân được xác định là Vương Văn Cường, trú tại tỉnh Đắk Nông.
Là công nhân ở khu công nghiệp Bắc Đồng Phú.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một số người dân phát hiện một xe máy dựng ngoài đường.
Trong khu vực khu công nghiệp.
Đến 14 giờ chiều thì không thấy có ai đến lấy xe.
Người dân địa phương nghi ngờ nên trình báo cơ quan công an.
Qua kiểm tra thì cơ quan chức năng đã phát hiện phía trong bãi cỏ.
Có một thi thể nam thanh niên đã tử vong từ trước.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.